Ngày 13 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Hữu Độ làm trưởng đoàn.
Đã đi kiểm tra công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại tỉnh Hòa Bình.
Sau khi nghe báo cáo của Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 của tỉnh Hòa Bình.
Đồng chí Nguyễn Hữu Độ đánh giá tỉnh đã có sự vào cuộc quyết liệt về công tác chỉ đạo triển khai cho kỳ thi sắp diễn ra.
Đoàn kiểm tra đã trực tiếp đến điểm thi, chấm thi và sao in đề thi, bước đầu bảo đảm an toàn.
Tuy nhiên, để rút kinh nghiệm sâu sắc từ kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Năm nay tỉnh Hòa Bình cần xây dựng các phương án dự phòng thật kỹ tại các điểm thi từ an ninh, y tế, tuyên truyền.
Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 của Hòa Bình cần có các phương án cụ thể để bảo đảm trật tự an toàn đúng quy chế.